khoảng đường tiếp theo mình đi cho nó an toàn hơn và đảm bảo hơn
tuyến này là đường cua rất nhiều cua gấp cua gấp rất nhiều

nên là anh em chạy như thế này cũng rất là tốt

Đèo dốc, việc quan sát sớm từ xa cũng là một kỹ năng vô cùng quan trọng của các biker. Đối với các biker trẻ mới chạy xe mà chạy đèo thì theo tôi là các bạn phải cần có cái tính năng về tìm hiểu về xe.
khi gặp các biker sơn la đón tại nhà bạc quả nòi thuộc dưỡng mai sơn
Trọng nhất là phải duy trì được tốc độ trên đèo. Thứ hai là quan sát vào chạy đèo thì phải quan sát xa.
nếu như mà không thể giữ được nhưng mà rất may là xe cũng thăng bằng và người không sao
không đổ xe vẫn đi tiếp được
nó chỉ vỡ một cái đèn sinh nhan cái đèn cảnh báo

Nhiên liệu tại một cây xăng gần Tà Làng thuộc huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La. Trong quãng đường dài có khoảng độ 150 đến 200 cây, mình phải kiểm tra thiết bị. Thứ nhất là hệ thống phanh, lốp, hệ thống sang số, đấy, rồi xem là nhiệt độ động cơ. Khi quãng đường dài nó có với cái gì nó bất ổn không, để mình có thể là mình khắc phục, xử lý ngay để quãng đường tiếp theo mình đi cho nó an toàn hơn và đảm bảo hơn. Tuyến này là cái đường cua rất nhiều, cua gấp, cua gắt rất nhiều. Đoạn Yên Châu này là rất gắt. Nghĩa là anh em chạy như này cũng rất là tốt, bởi vì là qua những tất cả các cua mà anh em về đến đây an toàn mà cảm thấy rất là thoải mái. Trên đường về thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, một biker đã va phải một con gia súc. Khi gặp các biker Sơn La đón tại ngã ba Cò Nòi thuộc huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, biker này mới kể việc va vào gia súc. Cảm ơn, vừa rồi tôi đã tránh được một con nghé lao ra giữa đường. Đi phang ngay đầu con nó nghé à? Con nghé lồng ra chứ không phải phang. Anh kiểu phang của sừng nó này mẹ tung hết cả Thế nó lao ra chứ mình phang của nó đâu. Đút túi đây, đút túi đây. Con nghé lao ra thì mình thứ nhất là phải giảm tốc độ và giữ vững tay lái để tránh mọi nguy hiểm có thể động đến thân thể mình, còn xe có thể đổ cũng được nếu như mà không thể giữ được. Nhưng mà rất may là xe cũng thăng bằng và người không sao, không đổ, xe vẫn đi tiếp được. Nó chỉ vỡ một cái đèn xi nhan, cái đèn cảnh báo. Chạy lên thì anh em cứ Nói chung là cả người ngồi sau mình cũng rất là cảm ơn vì người ta không hoảng sợ khi có sự cố bất ngờ để mình điều khiển xe cho an toàn vượt qua cái sự.
Hết nửa ngày, các biker đã về đến trung tâm thành phố Sơn La.
Tỉnh Sơn La lúc 12 giờ trưa cùng ngày.
Thưa quý vị, thì hiện tại chúng tôi đang có mặt tại điểm dừng chân, đó chính là thành phố Sơn La.
Và chúng tôi đã vượt qua 320 cây số từ Hà Nội đến với thành phố Sơn La để nghỉ chân tại đây.
Và đến chiều thì chúng tôi sẽ tiếp tục với cuộc hành trình.
Đó chính là chinh phục những cung đường như là đèo Pha Đin để đến với thành phố Điện Biên.
Km là chặng đường từ Hà Nội đến Sơn La mà các biker câu lạc bộ mô tô Thanh Xuân đã vượt qua.
Trong suốt hành trình xuyên đèo vượt núi này, có rất nhiều kỹ năng đã được các biker xử lý.
Chúng ta hãy cùng nhìn lại thực tế của chuyến đi.
Cần phải có sự tập trung cao, tay lái vững.
Tầm nhìn luôn tỷ lệ thuận với tốc độ di chuyển của xe.
Cự ly giữa các xe luôn phải đảm bảo từ 20.

Vào cua đổ đèo, đi đều, giảm tốc độ.
Đi đúng làn đường để hạn chế va chạm với xe ngược chiều.
Chủ động với gia súc ven đường và học sinh.
Một nửa chặng đường đã tương đối an toàn.
Nửa đường còn lại từ Sơn La đến Điện Biên liệu còn những trở ngại nguy hiểm nào sẽ diễn ra?
Mời quý vị cùng theo dõi tiếp phần 2 của chương trình vào ngày mai.